Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện thu giữ tang vật và phương tiện vận chuyển gần 1.500 gói thuốc lá lậu được vận chuyển từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Vào rạng sáng ngày 11 tháng 10, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp nắm được thông tin một đối tượng vận chuyển thuốc lá lậu từ biên giới Campuchia qua Việt Nam nên đã thông báo cho công an thành phố Hồng Ngự tiến hành truy tìm.
Vào khoảng 30 phút sau thì tổ công tác đã phát hiện xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra. Người điều khiển phương tiện không chấp hành tiếp tục bỏ chạy, đến phường An Thạnh thì dừng xe bỏ trốn để lại phương tiện. Lấy ra ngoài, đem ra ngoài hết đi.
qua kiểm tra phát hiện trên xe có một bốn trăm chín mươi gói thuốc lá ngoại nhập lậu công an thành phố hồng ngự đã tiến hành lập biên bản vụ việc để tiếp tục điều tra làm rõ
Công an thành phố Hồng Ngự đã tiến hành lập biên bản vụ việc để tiếp tục điều tra làm rõ.